Đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Về việc triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã ban hành kế hoạch.
Thành lập ban chỉ đạo, các tiểu ban, nhân sự, tuyên truyền, phục vụ và bảo vệ và tiểu ban văn kiện.
Để chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, nhiệm kỳ.
Tính đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã có 701 tổ chức cơ sở đảng tổ chức xong đại hội.
Đạt trên 98% và tổ chức thành công Đại hội ba đảng bộ cấp trên cơ sở.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Công tác tổ chức đại hội Đảng ở các chi, đảng bộ cơ sở bảo đảm yêu cầu đề ra.
Đúng theo phương án nhân sự được phê duyệt, bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng.
Có sự thống nhất cao trong Đảng bộ và nhân dân.
Đồng chí lưu ý công tác nhân sự ở Đại hội Đảng bộ cấp huyện, cấp tỉnh.
Cần thực hiện nghiêm đúng quy trình, quy định, công khai, minh bạch.
Lựa chọn những cán bộ đủ phẩm chất, năng lực, đạo đức, uy tín.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề ra.